Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã chủ trì họp Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng để nghe báo cáo rà soát tổng thể trước khi chuẩn bị lên đường làm nhiệm vụ của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Theo đó, đến thời điểm này, công tác chuẩn bị đã hoàn tất, các sĩ quan Việt Nam qua quá trình kiểm tra khắt khe đã được công nhận đủ điều kiện để lên đường sang Nam Sudan làm nhiệm vụ, thay thế cho bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 trước đó.